Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản 11 tháng ước đạt 37,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 3,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 11 ước đạt 3,93 tỷ đô la Mỹ, đưa tổng giá trị xuất khẩu 11 tháng đầu năm nay đạt 37,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 3,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính và thủy sản giảm thì xuất khẩu lâm sản tăng hơn 20%.
Các thị trường xuất khẩu hàng nông lâm thủy sản chính của Việt Nam là Trung Quốc, Mỹ, EU, ASEAN và Nhật Bản.
Trong 11 tháng đầu năm 2019, ước cán cân thương mại ngành nông lâm thủy sản của Việt Nam đạt thặng dư 7,34 tỷ đô la Mỹ, tăng 11% so với thặng dư thương mại cùng kỳ năm 2018.
Nhóm sản phẩm có thặng dư thương mại gồm gỗ và sản phẩm gỗ.
Thủy sản và rau quả.